Sở Y tế tp hcm yêu cầu các đơn vị đã rút người khỏi bệnh viện giã chiến phải bổ sung nhân lực thay thế.
Đảm bảo thời gian nghỉ, chế độ ăn uống hợp khẩu vị, không để nhân viên y tế làm hành chính.
Trong văn bản gửi các quận huyện, bệnh viện giã chiến điều trị COVID-19 và các khu cách ly F.
Ngày 12 tháng 9, Sở Y tế đã đề nghị các đơn vị thực hiện nghiêm.
Ý kiến của bộ phận thường trực đặc biệt về phòng chống dịch COVID-19 Bộ Y tế tại tp hcm.
Về nhân sự, Sở yêu cầu các đơn vị đã rút nhân viên khỏi bệnh viện giã chiến.
Phải lập tức bổ sung người thay thế, đảm bảo quân số, tránh tạo áp lực liên quan đến các nhân viên còn lại.
Các đơn vị đã phải hạn chế tối đa nhân sự đang tham gia hỗ trợ phòng chống dịch tại thành phố của các đoàn chi viện.
Chỉ thực hiện rút người trong tình huống thực sự cấp bách và phải có sự chấp thuận của Bộ Y tế với đơn vị thuộc bộ.
Và của Sở Y tế với đơn vị thuộc sở. Trước khi rút người, các đơn vị chuẩn bị sẵn nhân sự thay thế luân phiên.
Đảm bảo đủ quân số đã hỗ trợ trước đó và có thời gian bàn giao hướng dẫn cho đoàn tiếp nhận công việc ít nhất một tuần một lần.
Trước khi rút, để lực lượng bác sĩ, điều dưỡng, nhân viên y tế có thời gian nghỉ, phục hồi sức khỏe sau các ca trực.
Sở đề nghị không phân công thêm nhiệm vụ hành chính với họ, nếu thiếu người phải bổ sung lực lượng sinh viên, tình nguyện viên.
Liên quan đến chăm sóc lo đời sống cho nhân viên y tế, Sở yêu cầu các đơn vị cung cấp thực hiện điều chỉnh chế độ ăn uống.
Đảm bảo dinh dưỡng, có thêm lựa chọn phù hợp với khẩu vị mỗi vùng miền.
Trường hợp nhân viên y tế không may mắc covid mười chín cần được đảm bảo chế độ ăn tối thiểu những ngày thường.
Đồng một ngày, chứ không phải áp dụng chế độ của người bệnh như trước 80.000 đồng trên mỗi ngày.